Tin này có lẽ không nhiều quý vị mong đợi phải không ạ? Vì thời tiết lạnh giá rất có hại cho sức khỏe, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ. Bên cạnh đó thì giá rét cũng khiến cho nhiều hoạt động thường ngày bị ảnh hưởng và chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Hà Nội và các tỉnh thành phố phía Bắc liên tiếp hứng chịu các đợt không khí lạnh, trời rét đậm rét hại.
Tại các huyện miền núi xuất hiện băng giá, còn các huyện đồng bằng, nông dân co giò xuống ruộng, giữ ấm cho giống vụ đông xuân.
Có thời điểm, nhiệt độ xuống thấp dưới 10 độ C, khiến nhiều người không khỏi rùng mình bởi cái lạnh thấu da thịt.
Đặc biệt với những người vô gia cư, lao động tự do làm công việc ngoài trời thì sự khắc nghiệt càng tăng gấp bội.
Rất nhiều hình ảnh người dân vất vả mưu sinh trong giá rét.
Cư dân mạng chia sẻ.
Thời tiết bây giờ khắc nghiệt quá.
Thời tiết khắc nghiệt dường như khiến cuộc sống của họ trở nên khó khăn hơn.
Chỉ mong có những tấm lòng hảo tâm giúp đỡ phần nào, thương thật sự.
Nhiều khi thấy mình thật cô độc giữa thành phố này, nhưng nhìn cách mà người trong thành phố mưu sinh, tự nhủ càng phải cố gắng.
Tội cho người dân vừa lạnh, vừa thiệt hại gia súc gia cầm.
Ở nhiệt độ này, ở xứ lạnh, đã ở trong nhà có hệ thống sưởi, ra ngoài có đủ nón, khăn, bao tay, áo quần dày dành riêng cho mùa đông.
Còn người dân ở tỉnh miền núi đã nghèo, còn thêm khí hậu khắc nghiệt.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đồng cảm, với thời tiết thế này mà nhiều người vẫn phải lăn lộn vì miếng cơm manh áo, khó nhọc mưu sinh, vượt qua thời tiết giá lạnh để kiếm những đồng tiền ít ỏi.
Những ngày cuối năm cũng là cơ hội để người lao động kiếm thêm cho cái Tết.
Nhưng cũng có kiểu mưu sinh gần đây bị cư dân mạng đặc biệt lên án.
Đó là tình trạng trẻ em đi bán hàng rong và trèo kéo du khách ở Sapa vẫn diễn ra khá phổ biến.
Mặc dù chính quyền thị xã Sapa mới đây đã tổ chức xe lưu động phát loa kêu gọi du khách không mua hàng rong để bảo vệ quyền trẻ em.
Nếu chúng ta không mua, cương quyết không mua thì sẽ không có chuyện này xảy ra nữa.
Không mua thì thấy thương tâm, mà mua thì tiếp tay cho bọn buôn lợi dụng trẻ em.
Đi chợ đêm.
Sapa mà thấy thương bọn nhỏ ghê ấy, trời rét cắt da cắt thịt mà toàn thấy mấy đứa trẻ địu em nhỏ đi chèo kéo du khách.
Trời giá rét xuống còn 2 độ, đến người lớn còn không chịu nổi cái lạnh thấu xương.
Vậy mà nỡ lòng bắt các em nhỏ như vậy, dầm rét, chịu lạnh để bán hàng.
Chuyện chăn dắt trẻ em, đẩy chúng ra đường để gợi lòng trắc ẩn của người đời đã và đang xảy ra ở hầu khắp các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Thậm chí, nhiều người rất tàn nhẫn.
Biến những đứa trẻ lành lặn thành tật nguyền để gợi sự thương xót mà kiếm được tiền nhiều hơn, bất chấp thời tiết.
Theo cư dân mạng, chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp, song chưa giải quyết dứt điểm, khiến cho hình ảnh khu du lịch Sapa xấu đi trong mắt du khách.
Phải dùng biện pháp khác để răn dạy những người lớn không có lương tâm kia, để tình trạng này kéo dài, tội cho những đứa trẻ quá.
Không cho tiền thì tội, mà càng cho thì trẻ em càng bị bóc lột.
Vấn đề này các ban ngành cần trực tiếp làm việc với phụ huynh.
Nên có chế tài nặng dành cho những đối tượng dùng trẻ em làm phương tiện kiếm tiền, chứ tuyên truyền hơi nhẹ.
Hình ảnh xấu trong mắt khách du lịch. Tội những em nhỏ, cần phải nghiêm cấm trẻ em bán hàng rong.
Cư dân mạng cho rằng những lao động tự do, người bán hàng rong, xe ôm vẫn lao ra đường mưu sinh bất chấp giá lạnh.
Vì một cuộc sống no đủ hơn, mong muốn con cái được học hành đàng hoàng hơn, họ miệt mài làm việc không quản khó nhọc.
Dù thời tiết có khắc nghiệt thế nào, họ vẫn đều đặn đi làm, miễn sao có thêm thu nhập cho gia đình.
Cư dân mạng cũng mong muốn những đứa trẻ sẽ không bị người lớn, thậm chí bị chính những người sinh ra chúng đẩy ra đường để làm kế sinh nhai.
Xung quanh việc vất vả mưu sinh trong giá rét, quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy cùng chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Cận kề Tết Nguyên đán, hoạt động này lại càng rầm rộ hơn nữa.
Một xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 43A 53136 vừa bị lực lượng giao thông liên ngành tiến hành kiểm tra.
Trên xe có 5 hành khách, tài xế một mực nhận là người nhà và một người là người quen nhờ trợ giúp vào Đà Nẵng, không thu phí.
Thế nhưng sau một hồi quanh co bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã khiến tài xế này thừa nhận hành vi vận chuyển hành khách.
Trái quy định của mình. Đón họ như vậy á, là đón qua điện thoại á, đón qua địa chỉ đấy. Họ đưa điện thoại anh hay anh răng? Anh là họ gửi qua ba họ điện thoại cho em luôn. Dạ. Anh điện thoại, họ điện thoại cho anh. Dạ. Và anh lại đón họ. Dạ. Ừ. Đây từ đây Huế này vào Đà Nẵng anh lấy bao nhiêu tiền? Dạ, em chưa biết tiền bạc hết, tại vì bên dạ, chứ Em không thu tiền. anh đón họ anh phải thu tiền cho anh, họ đâu. Anh thu tiền là tất cả sao anh đón họ làm chi? Có nghĩa là em chưa thu tiền. Anh chưa thu tiền phải không? Dạ, Dạ, Tại vì em nhưng anh cũng sẽ thu tiền phải không? cũng sẽ thu tiền đúng không? theo câu hỏi này, theo anh giá từ đây, nếu anh thu tiền từ giá từ đây vào Đà Nẵng bao nhiêu tiền? Thì bên nào nó là 170 ngàn thôi chứ đó em. Ừ? Dạ 70 ngàn. 70 ngàn hả? Dạ. Đây không phải là trường hợp.
Tiên tài xế nhận khách là người nhà, người quen hay chỉ cho đi nhờ.
Vì vậy mà việc thu.
chỉ được trợ giúp vào đà nẵng
Thực hiện sau khi trả khách.
Chứ không bán vé hay thu tiền trước.
Và đây cũng chỉ là một trong số ít những chiêu trò.
Mà các xe khách hoạt động trá hình này.
Dùng để đối phó với lực lượng chức năng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát của đoàn liên ngành.
Thì các nhà xe chạy cái tuyến Huế Đà Nẵng.
Thì đã sử dụng các gọi là các người gọi là chim mồi.
Để đi theo các đoàn liên ngành để.
Để cảnh báo, cảnh giới cho các tuyến xe.
Xe khi lực lượng chức năng đứng dưới đường.
Và thường thường chạy các cái vòng, các cái đường nhánh.
Để nhằm trốn tránh lực lượng tuần tra kiểm soát.
Trong quá trình xử lý thì đa số các nhà xe và lái xe xuống.
Thường là chống đối, không ký vào biên bản.
Qua đấu tranh của dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Của đoàn kiểm tra liên ngành.
Thì đã tách các hành khách ra.
Và hành khách đã công nhận là cái việc là đón xe này.
Là đón xe trên các trang mạng và đón tại tận nhà.
Riêng trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có hơn 170 xe hoạt động chở khách trá hình.
Trên tuyến Huế Đà Nẵng.
Chỉ trong một buổi sáng.
Tổ liên ngành có thể xử lý hàng chục trường hợp vi phạm như thế này.
Thế nhưng dù bị xử lý.
Nhưng hoạt động xe trá hình vẫn tiếp diễn.
Bởi mang lại lợi nhuận cao.
Vì không phải đóng thuế.
Phí và thu tiền gấp 2 đến 3 lần.
Xe chạy tuyến cố định.
Đặc biệt trong dịp cuối năm.
Nhu cầu đi lại tăng cao.
Hoạt động này lại hoạt động một cách bất chấp.
Các xe này là đưa vào các hợp tác xã.
Tải hành khách.
Có cấp phù hiệu hợp đồng, từ đó các lái xe là.
Căn cứ vào công ty để lập hợp đồng với là.
Hành khách trước khi đi là có lập đầy đủ.
Hợp đồng và danh sách hành khách để là qua mặt lực lượng chức.
Nhưng bằng các nghiệp vụ thì chúng tôi cũng đã xử lý và kiên quyết.
Là tiếp tục là tránh trường hợp là đánh trộm bỏ dùi.
Chúng tôi sẽ xử lý các trường hợp này dài hạn.
Để kịp thời chấm dứt các trường hợp này.
Trước thực trạng xe khách trá hình.
Ngày càng rầm rộ.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã thành lập đoàn liên ngành.
Tổ chức đợt cao điểm.
Từ ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Đến ngày 26 tháng 2 năm 2000.
Ra quân tuần tra, xử lý các lỗi vi phạm.
Trong vận tải hành khách.
Với mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên Đán.
Bên cạnh việc tuần tra.
Tăng cường xử lý.
Lực lượng chức năng cũng cần phải có.
Những chế tài mạnh hơn.
đồng thời đảm bảo an ninh trật tự
Giải pháp căn cơ, gốc rễ.
Để có thể quản lý tốt.
Loại hình xe khách trá hình.
Với nhiều hình thức ngày càng biến tướng này.
Tiếp tục với một chủ đề về giao thông.
Thưa quý vị, một trong những thông tin.
Thu hút sự chú ý của dư luận trong những ngày qua.
Đó là đề xuất của Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường về việc thu hồi loại bỏ.
Xe cơ giới cũ nát lạc hậu.
Không đảm bảo tiêu chuẩn lưu hành.
Gây ô nhiễm môi.
Trường trong thành phố.
Đề xuất này đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Bởi nó có thể tác động tới hàng triệu người.
Nếu như trở thành hiện thực.
Việc loại bỏ xe cũ nát liệu có khả thi?
Hay vẫn chỉ là một chủ trương bàn nhiều làm ít?
Và hôm nay bàn luận sâu hơn.
Về vấn đề này, chúng tôi đã mời tới.
Trường quay tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Một người đã có 30 năm nghiên cứu.
Trong lĩnh vực giao thông ạ. Cảm ơn ông đã dành thời gian.
Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có lẽ là trước khi đi tới những cái bàn luận cụ thể hơn.
Nhưng mà ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Một tổng hợp ngắn ngay sau đây.
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có văn bản.
Gửi các tỉnh, thành phố đề nghị tăng cường.
Kiểm soát ô nhiễm không khí.
Và xử lý triệt để điểm nóng về ô nhiễm bụi.
Khí thải, nhất là ở các đô thị lớn.
Hà Nội, Tp hcm.
Nguyên nhân chính do bụi khí thải.
Từ xe cộ xây dựng công nghiệp.
Với lượng thải lớn chưa được kiểm soát hiệu quả.
Đáng chú ý trong các giải pháp.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị.
Các thành phố lớn nhất cần thu hồi.
Loại bỏ phương tiện cơ giới cũ nát lạc hậu.
Không đảm bảo tiêu chuẩn lưu hành.
Gây ô nhiễm môi trường.
Theo số liệu thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cả nước có khoảng 3,4 triệu ô tô.
Và 50 triệu xe máy.
Trong đó thành phố Hà Nội có khoảng 7 triệu xe máy.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 9 triệu xe máy.
Thường xuyên tham gia giao thông.
Mỗi thành phố còn có khoảng hơn
Đến 700.000 ô tô. Do có quá nhiều phương tiện lưu thông khiến hai thành phố này ô nhiễm nghiêm trọng, nhất là khi nhiều người không chăm sóc xe định kỳ, sử dụng xe quá cũ. Vâng, quay trở.

khiến hai thành phố này ô nhiễm nghiêm trọng
Nhận ra những cái điểm bất cập của những phương tiện cơ giới xe máy cũ nát hoạt động.
Trên đường gây ra ô nhiễm tiếng ồn này, gây ra ô nhiễm khí thải chẳng hạn.
Thì theo ông có ủng hộ.
Quan điểm của ông là chúng ta có ủng hộ.
Đề xuất là nên thu hồi xe.
Cơ giới cũ nát hay không ạ?
Về nguyên tắc thì tôi ủng hộ cái chủ trương đó.
Vì là cái việc mà.
Cái khí thải nó gây ra cái ô nhiễm môi trường.
Cho nước ta, nhất là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh thì rất rõ ràng rồi.
Cái ô nhiễm đó nó gây.
Tạo ra những cái chất khí rất độc.
Rồi là sulfurit.
Rất là hợp chất của lưu huỳnh.
Thế rồi là vấn đề oxy carbon.
Vân vân, tới cả benzene nữa.
Những cái chất đó nó gây ra tác hại đến phổi.
Rồi kể cả gây ung thư.
Cho nên là những cái điều mà hạn chế.
Khí xả, nhất là những cái xe máy hỏng.
Những cái xe ô tô hỏng.
Cũng là rất cần thiết.
Vâng, đến thời điểm này thì chúng ta đã có một cái số liệu nào đó.
Chính xác về những cái phương tiện.
Các loại xe máy.
Cũ nát và lạc hậu đó.
Theo tôi biết thì là ở Hà Nội này.
Chúng ta có khoảng gần.
60.000 những cái xe.
Mà cũ nát và hư hỏng.
Những cái xe đó sử dụng.
Có thể từ 20 đến 50 năm.
Theo tổng con số thống kê cho thấy như vậy.
Những xe cũ nát thì chưa có cái tiêu chuẩn rõ ràng.
Thời hạn không rõ ràng.
Cho nên là chúng ta chỉ thấy là những cái xe.
Mà chế biến rồi hư hỏng.
Rồi là xả khói đen ở trên đường là nhiều.
Đó là những cái xe mà.
Người ta gọi chung là cái xe quá hạn.
Cũ nát và cần phải.
Phế thải cần phải.
Phải loại bỏ.
Vâng, đề xuất lần này thì là mới.
Tuy nhiên không phải lần đầu tiên chúng ta nghe tới.
Cái đề xuất như thế này.
Nhưng mà cũng có thể thấy rằng là.
Chưa có một đề xuất nào mà chúng ta có thể.
Thực hiện một cách hiệu quả và triệt để được.
Vậy nguyên nhân vướng mắc là do đâu ạ?
Rõ ràng từ năm
Chúng ta đã có đề xuất này rồi.
Nhưng mà không thực hiện được.
Theo tôi, nguyên nhân không thực hiện được.
Thì có nhiều, có thể tóm tắt một số điểm sau.
Cái thứ nhất là chúng ta chưa có những văn bản.
Những cái chế tài chính thức.
Quy định là thời hạn xe là bao nhiêu.
Vì vậy cho nên không thể là loại bỏ được.
Cái thứ hai là.
Xe là cái của cải của người dân.
Cho nên cũng không có cái văn bản nào quy định là.
Hay là luật giao thông quy định là.
Những cái xe đó là phải thu hồi.
Cái thứ ba là.
Đối với người dân thì cái xe là một.
Tuy là nó cũ nát.
Nhưng mà đối với nhiều gia đình nó là một cái cần câu cơm.
Là cái phương tiện kiếm sống cho gia đình.
Cho nên không thể một lúc loại bỏ được.
Và thứ tư nữa.
Là xe nó lưu hành nhiều.
Cái xe chính chủ rất là khó.
Giấy tờ thì là hư, là mất mát.
Cho nên là việc xác định xe chính chủ.
Để mà xử lý, để mà.
Sa thải cũng rất là khó khăn.
Và điểm nữa là cái số lượng xe nó lớn.
Cho nên không thể làm một lúc được.
Một Hà Nội này có đến.
60.000 xe thì không thể một lúc làm được.
Cho nên cái đó cũng phải có tổ chức.
Cũng phải có chế tài.
Cũng phải có một cái lộ trình tốt thì mới thực hiện được.
Vâng, không chỉ ở Hà Nội đâu.
Một cái số lượng rất lớn những cái phương tiện như thế.
Cũng đang lưu hành tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số những cái thành phố lớn khác.
Thành phố Hồ Chí Minh thì tôi cho còn lớn hơn nữa.
Dạ vâng, một cái dòng phương tiện mà chúng ta cũng có thể thấy là.
Rất lớn ở các thành phố lớn như thế.
Nó cũng ảnh hưởng khá nhiều đến cái lộ trình.
Nếu mà chúng ta thực hiện điều này, đúng không ạ?
Thưa ông cũng có những ý kiến chỉ ra rằng là.
Nếu mà chúng ta cấm triệt để thì chúng ta cũng sẽ.
Thực hiện được đề xuất này đấy chứ không phải là không ạ.
Thế nhưng theo ông, liệu đó có phải là
Giải pháp hợp lý và người dân sẽ chấp thuận hay không?
Mà chúng ta nên thu hồi hay là.
Chỉ cấm lưu thông thôi ạ?
Theo tôi là.
Các biện pháp phải hài hòa.
Và phải phù hợp với thực tiễn.
Biện pháp chính sách nào nó cũng phải đi vào cuộc sống.
Và nó phù hợp với cái điều kiện.
Nhất là mức sống của người dân.
Thì theo tôi là cái việc thu hồi.
Hay là hạn chế.
Cũng là cùng mục tiêu thôi. Đấy.
Việc thu hồi.
Thì nó đi với chính sách.
Tôi nói ví dụ xe nào thu hồi thì phải có nhà nước.
Nếu mà gia đình nào ta khó khăn.
Cá nhân nào khó khăn thì cũng phải có cái.
Cái.
Gọi là trợ giá cho người ta.
Giúp đỡ cho người ta.
Thì tôi nghĩ có thể vẫn có thể thực hiện được.
Thì thu hồi hay hạn chế thì cũng phải là chính sách.
Nhưng mà làm thế nào đó.
Ta làm một cái trách nhiệm.
Có một cái lộ trình hợp lý.
Và phù hợp với thực tế của Việt Nam.
Thì theo tôi vẫn có thể thực hiện được.
Vâng, như ông vừa nhắc đến.
Một cái vấn đề đó là hỗ trợ cho người dân ạ.
Tại thành phố Hà Nội thì.
Cũng đã có trước đây chúng ta cũng đã.
Từng thấy rằng có một cái đề xuất là.
Chúng ta nên hỗ trợ cho người dân trong việc là.
Đổi những cái phương tiện.
Cũ nát đó.
Tuy nhiên là cũng có những ý kiến băn khoăn rằng khi.
Thực hiện cái đề xuất này thì sẽ có cái sự.
Trục lợi này hay là cái nguồn ngân sách.
Để hỗ trợ đó thì chúng ta lấy từ đâu ạ?
Vậy thưa ông là để có thể vừa đảm bảo.
An sinh xã hội lại vừa thực hiện được.
Triệt để cái vấn đề là thu hồi xe cũ nát.
Thì chúng ta phải có biện pháp như thế nào ạ?
Theo tôi thì cái này nó phải có một.
Cái biện pháp.
Nó đơn giản thôi nhưng mà.
Nó là thực tế.
Ví dụ chúng ta không thể thực hiện một lúc.
Thu hồi 60.000 xe được.
Mà chúng ta phải làm.
Có một cái lộ trình 3 đến 5 năm.
Như vậy, mỗi năm chúng ta thực hiện một số lượng.
Xe nào đó với cái mức độ hư hỏng.
Khác nhau. Tôi nói ví dụ như trước hết.
Chúng ta làm những cái xe mà xả khói đen.
Nhiều những cái xe độc nhất.
Thứ hai, xe nó quá cũ nát đi thì chúng ta.
Có thể thu hồi, mà thu hồi đến đâu?
Là có chính sách luôn những cái xe thu hồi đó.
Đều nhà nước phải có.
Có thể là hỗ trợ cho người dân 3 đến 5.
Triệu, ví dụ như vậy.
Thì tôi nghĩ chỉ cần khoảng độ.
Mươi tỷ là có thể.
Thu hồi được hàng nghìn xe rồi.
Thì như thế là con số rất thực tế.
Vẫn có thể làm được nhưng mà chúng ta.
Kéo dài ra 3 đến 5 năm, ví dụ như vậy.
Thì mỗi năm chúng ta giảm đi.
Một số lượng xe nào đó, ví dụ vài.
Xe thì dần dần.
Chúng ta sẽ thấy là.
Người dân ta sẽ chấp nhận.
Cái cách làm như vậy.
Nó có từ từ, nó từng bước.
Và cũng có.
Cái hỗ trợ nhất định của nhà nước thì người ta.
Sẽ chấp nhận được. Theo tôi là như vậy.
Cái giải pháp mà chúng ta loại bỏ xe.
Cũ nát ở trong hệ thống giao thông.
Nó không chỉ là cái mục tiêu của Việt Nam đâu ạ.
Rất nhiều quốc gia trên thế giới họ.
Đã thực hiện được cái chủ trương này.
Và chúng ta cũng thấy rằng rất nhiều những.
Lợi ích đã đem lại như là không khí bớt ô nhiễm.
Hơn này và chính người dân chúng ta.
Sẽ là những người mà chúng ta chịu.
Gọi là chúng ta có được cái sự tích cực từ.
Cái vấn đề này trước đúng không ạ? Vâng ạ.
Có lẽ là cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Và cũng có thể là chúng ta sẽ.
Còn có một cái cơ hội nào đấy để có thể gặp nhau.
Và chúng ta sẽ bàn về tiếp theo về cái chính sách này.
Nhưng khi đó thì chúng ta sẽ thấy được một cái tia hy vọng.
Một cái ánh sáng nhiều hơn.
Trong cái đề xuất này, đúng không ạ? Tôi xin cảm ơn.
Rằng là cái chính sách này có thể thực hiện được.
Với cái sự hài hòa giữa nhà nước.
Với nhân dân, một mặt là vẫn giảm được ùn tắc.
Giảm được cái ô nhiễm.
Nhưng một mặt là vẫn đảm bảo cuộc sống của người dân.
Một cách yên bình và tốt đẹp.
Vâng ạ, rất cảm ơn chia sẻ của ông.
Vâng, và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Sẽ tiếp tục với những nội dung.